Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, hiện nay trên địa bàn thành phố có hơn 2.000 phương tiện xe buýt.
Tuy nhiên, loại hình vận tải hành khách công cộng này mới chỉ đáp ứng được 9,2% nhu cầu giao thông đô thị.
Có nhiều nguyên nhân khiến nhu cầu sử dụng giao thông công cộng không cao như phương tiện cá nhân tăng nhanh.
Hạn chế trong thu hút vốn ngoài ngân sách tham gia đầu tư cơ sở hạ tầng và chất lượng dịch vụ xe buýt không cao.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành, quận, huyện phối hợp góp ý hoàn thiện.
Đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng, kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Tham gia giao thông trên địa bàn, quan tâm bố trí đủ kinh phí trợ giá cho hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt, đặc biệt sau khi áp dụng bộ định mức đơn giá mới.
Tp Hcm hiện có 137 tuyến xe buýt, trong đó có 99 tuyến xe buýt có trợ giá.
Từ đầu năm đến nay, khối lượng vận tải hành khách công cộng ước đạt 414 triệu lượt hành khách.
Tăng 3,2% so với cùng kỳ năm 2015.